Ngày 3 tháng 5, Thành ủy Hà Nội, Ban chỉ đạo xây dựng đề án chính quyền đô thị của thành phố Hà Nội.
Tổ chức hội thảo cơ sở lý luận và kinh nghiệm quốc tế về tổ chức và hoạt động của chính quyền đô thị.
Đây là hội thảo khoa học đầu tiên lấy ý kiến đóng góp để hoàn thiện các nội dung của đề án thí điểm mô hình chính quyền đô thị của thành phố Hà Nội.
Thời gian qua, với nhiều cách làm sáng tạo, quyết liệt, nghiêm túc, thành phố Hà Nội đã đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Như tổng vốn đầu tư xã hội hóa giai đoạn 2011-2016 gấp hơn hai lần giai đoạn 2006.
Tổng thu ngân sách nhà nước giai đoạn 2011-2016 đạt trên 940 tỷ đồng.
Bên cạnh những tiến bộ đáng ghi nhận, công tác quản lý nhà nước của chính quyền thủ đô Hà Nội đang bộc lộ những bất cập.
Làm hạn chế sự phát triển nhanh chóng năng động của thủ đô.
Điều đó đòi hỏi phải có thể chế tổ chức và hoạt động phù hợp, không thể áp dụng chung một khuôn khổ như nông thôn.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến đồng tình và thống nhất về sự cần thiết của việc xây dựng đề án thí điểm mô hình tổ chức chính quyền đô thị của thành phố Hà Nội.
Và đề xuất giải pháp đổi mới mô hình tổ chức chính quyền đô thị phù hợp với thành phố Hà Nội dựa trên tình hình thực tế.
Vậy thì nói đầu tiên là dân có tin ông hội đồng phường với ông hội đồng quận không?
Thì thưa các bác, các anh chị là đúng là dân người ta không tin mấy đâu.
Người dân người ta quan tâm nhất là đại biểu Quốc hội.
Sau đó là hội đồng thành phố.
Quận vừa vừa thôi, phường rất ít.
Quan điểm của quận Nam Từ Liêm thực sự nếu mà bỏ Hội đồng nhân dân cấp quận được vẫn là tốt hơn.
Của tôi thì tôi nói là cái cấp huyện thì tôi vẫn quận tôi nghĩ là không nên bỏ.
Cấp xã thì có thể các anh nói.
Tôi nói là các anh đừng nghĩ rằng là hội đồng cấp huyện không có, không chỉ có ngồi giám sát, không có chuyện đó.
Thì chúng tôi ban hành nghị quyết.
Việc rất quan trọng của địa phương.
Và Ủy ban nhân dân điều hành phải chấp hành rất nghiêm túc nghị quyết Hội đồng nhân dân.
Nội dung liên quan đến phải thay đổi một số từ quản lý sang quản trị.
Hiện nay về chúng ta cơ bản là đang áp cái mô hình quản lý nhưng chưa sang mô hình quản trị.
Nhưng ở đô thị, nhất là các quận nội thành Hà Nội, cái tính quản trị nó cao hơn quản lý được.
Tôi nói ví dụ như các báo cáo đồng chí lãnh đạo và các đồng chí là.
Vỉa hè bây giờ cứ quản lý này không quản lý được.
Phải chuyển sang quản trị.
Phải đến một lúc đó là lấy vỉa hè nuôi vỉa.
Lấy đô thị nuôi đô thị.
Chứ không cứ bỏ tiền ra để nuôi một đội máy suốt ngày đi dẹp đường.
Cứ dẹp đằng trước người ta lại lên đằng sau.
Để đề án thí điểm mô hình chính quyền đô thị của thành phố Hà Nội được xây dựng hiệu quả nhất.
Trong thời gian tới, Hà Nội sẽ tổ chức thêm nhiều hội thảo để lấy thêm nhiều ý kiến đóng góp của các chuyên gia.
Các nhà nghiên cứu và thực tiễn cuộc sống.
Để những quy định của đề án khi triển khai thực sự phát huy được giá.
Trị thực chất, không đi vào lối mòn hình thức.